Đó là lời hiệu triệu của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bức thư gửi đồng bào cả nước đứng lên tổng khởi nghĩa.
bức thư được viết vào ngày mười tám tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Đã 75 năm trôi qua, lời kêu gọi đó đã làm thay đổi vận mệnh đất nước, tận dụng thời cơ để có nước Việt Nam ngày hôm nay.
Tháng 3 năm 1945, Nhật hất cẳng Pháp khỏi Đông Dương.
Đầu tháng 8 năm 1945, Hồng quân Liên Xô ồ ạt tấn công vào đội quân Quan Đông.
Và không quân Mỹ thả hai quả bom nguyên tử vào Nhật Bản đã làm cho nước Nhật suy yếu về mọi mặt.
Giữa tháng 8, Nhật Bản đầu hàng quân đồng minh.
Sau Đại hội Quốc dân ngày 18 tháng 8 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã soạn thư gửi đồng bào cả nước đứng lên tổng khởi nghĩa.
Trong thư, người thông báo với đồng bào sự lớn mạnh của mặt trận Việt Minh, sự ra đời của Ủy ban Giải phóng Dân tộc Việt Nam.
Do Việt Nam Quốc dân đại biểu đại hội cử ra.
Cho đó là một tiến bộ rất lớn trong lịch sử đấu tranh giải phóng của dân tộc ta từ ngót một thế kỷ này.
Người cũng chỉ rõ việc đấu tranh giành độc lập của nhân dân ta còn gay go, giằng dai.
Không phải Nhật bại mà bỗng nhiên ta được giải phóng tự do.
Chúng ta phải ra sức phấn đấu, chỉ có đoàn kết, phấn đấu, nước ta mới có độc lập.
Người động viên đồng bào hãy gia nhập, ủng hộ Việt Minh, đoàn kết chung tay Ủy ban Giải phóng Dân tộc Việt Nam.
Để giành lại quyền độc lập cho Tổ.
đập cho tổ quốc thời cơ cách mạng đã đến
Tổng khởi nghĩa giành chính quyền vào thời điểm trước khi quân đồng minh vào Đông Dương. Đó chính là lúc mà so sánh lực lượng có lợi nhất đối với cách mạng.
Lời hiệu triệu của Chủ tịch Hồ Chí Minh được toàn dân hưởng ứng.
Muôn người Việt Nam như một đã nhanh chóng quy tụ dưới ngọn cờ đỏ sao vàng năm cánh của Việt Minh.
Vùng lên đem sức ta tự giải phóng cho ta, đưa cuộc tổng khởi nghĩa như một luồng điện cực mạnh.
Tỏa rộng và tỏa nhanh khắp Bắc, Trung, Nam.
Cả dân tộc Việt Nam.
Nhất tề vùng lên, đi từ khởi nghĩa từng phần, giành chính quyền từng bộ phận.
Tiến tới tổng khởi nghĩa, giành chính quyền trong cả nước.
Chỉ trong chưa đầy 20 ngày, từ Lạng Sơn đến mũi Cà Mau.
Nhân dân đã giành được chính quyền, thực hiện sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng xã hội.
Giải phóng con người một cách chủ động, sáng tạo, đồng thời trên phạm vi cả nước.
Nếu không có những điều kiện chủ quan được chuẩn bị chu đáo.
Thì cho dù thời cơ khách quan có thuận lợi cũng không thể có một cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 có ý nghĩa lịch sử trọng đại đối với dân tộc Việt Nam.
Đồng thời cũng có ý nghĩa lịch sử hết sức quan trọng về mặt quốc tế.
Với thắng lợi, Cách mạng tháng 8 năm 1945.
Mốc son lịch sử quy tụ sức mạnh của lòng yêu nước.
Đoàn kết dân tộc. Bằng sức mạnh của một dân tộc, cùng một lúc đã làm sụp đổ chế độ áp bức của phong kiến nghìn năm.
Cắt đứt ách thống trị thực dân trăm năm, đưa mỗi người Việt Nam từ thân phận nô lệ của chế độ bóc lột thực dân phong kiến.
Trở thành công dân tự do của một nước Việt Nam độc lập, dân chủ, cộng hòa.
Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trở thành nhà nước của dân, do dân và vì dân đầu tiên ở Đông Nam Á.